Ngày 6 tháng 8, Tỉnh ủy Đồng Nai đã tổ chức hội thảo khoa học nâng cao chất lượng học tập.
Quán triệt các nghị quyết chỉ thị của Đảng trên địa bàn tỉnh.
Gần 30 tham luận của các nhà khoa học, lãnh đạo các sở, ban ngành tại hội thảo đã tập trung.
Làm rõ những vấn đề từ thực tiễn, tổ chức học tập, quán triệt các nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Trên địa bàn trong thời gian qua và những hạn chế như nhiều nơi được khoán trắng cho ban tuyên giáo.
Cấp ủy, hình thức chưa thực sự đa dạng phong phú để phù hợp với từng đối tượng.
Một số đảng viên ý thức học tập còn chưa nghiêm túc, chất lượng báo cáo viên còn hạn chế.
Do vậy, nhiều ý kiến tại hội thảo đề nghị cần đổi mới cả nội dung và hình thức.
Nâng cao chất lượng đội ngũ báo cáo viên và vai trò người đứng đầu cơ quan, đơn vị.
Trong việc gương mẫu học tập, quán triệt, vận dụng nghị quyết, chỉ thị của Đảng vào thực tiễn cuộc sống.